cuộc đời cách mạng của đồng chí là tấm gương sáng để cán bộ đảng viên chiến sĩ và nhân dân cả nước kính trọng học tập và nói theo

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Của động đất, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Viện Vật lý Địa cầu, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam tiếp tục theo dõi diễn biến động đất, thiên tai, kịp thời chỉ đạo công tác ứng phó theo nhiệm vụ được giao. Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Thông tin vừa rồi được.